Ngoài trời cũng vô cùng phù hợp để cả gia đình có thêm nhiều kỷ niệm. Vâng ạ, còn với những ai là khán giả của An ninh toàn cảnh thì hãy chú ý theo dõi chương trình ngày hôm nay, mùng 9 tháng 4. Ngoài các tin tức an ninh trật tự cập nhật, những sắc màu thế giới đáng chú ý.
Chúng tôi đặc biệt đề cập đến lộ trình hạn chế xe máy tại nhiều thành phố lớn.
Hay là những cảnh báo nguy hiểm về thói quen của rất nhiều người sử dụng ô tô.
Đó là không thắt dây an toàn.
Cụ thể như thế nào, quý vị hãy cùng bắt đầu chương trình với chúng tôi ngay sau đây.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.

Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh.
Cùng với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Vi phạm quy định về bồi thường, tái định cư thì nhà nước thu hồi đất.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Khởi tố, bắt tạm giam.
Các bị can đã lập khống hồ sơ, tài liệu liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi.
Nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng.
Để giải quyết mâu thuẫn về tiền bạc, Trần Quốc Sang mang theo khẩu súng.
Rồi cùng đồng bọn đến điểm hẹn gặp nhóm đối phương.
Đến nơi, Sang dùng nhiều phát súng chỉ thiên.
Khiến nhóm đối phương bỏ chạy toán loạn, gây mất an ninh trật tự khu vực. Ngày.
Tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm 10 bị cáo về tội.
Gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kịp thời khống chế đối tượng Nguyễn Văn Võ.
Chú xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng về hành vi cố ý gây thương tích.
Chiều ngày 7 tháng 4, Nguyễn Văn Võ mang hung khí đến trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng.
Đã gây thương tích cho một cán bộ rồi bỏ trốn về nhà.
Đội cảnh sát điều tra.
Phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà ở của Nguyễn Xuân Thái.
Qua đó phát hiện đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 46 viên ma túy tổng hợp.
10 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Ngoài ra còn thu giữ một khẩu súng ngắn, 9 viên đạn.
Cùng nhiều dụng cụ phân chia sử dụng ma.
Theo một ước tính thì xe máy chiếm tới hơn 90% tổng lượng phương tiện giao thông của cả nước.
Chính vì vậy, để giảm nguy cơ ùn tắc cũng như các tác động khác của loại phương tiện này.
Một số tỉnh thành phố như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Đã được giao tiến tới hạn chế hoặc dừng hoạt động xe máy trên một số quận sau năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời nghiên cứu xây dựng đề án thu phí xe cơ giới vào một số khu vực.
Chủ trương này đã và đang nhận được nhiều ý kiến trong dư luận.
Phản đối có, nhưng đồng thuận cũng rất đông, kèm với nhiều đóng góp có giá trị.
Cụ thể, quý vị hãy cùng theo dõi cư dân mạng ngay sau đây.
Nghị quyết 48 nqcp ngày 5 tháng 4 năm 2022 nêu rõ.
Tái cơ cấu vận tải, nâng cao thị phần vận tải đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Giảm dần phụ thuộc vào đường bộ, đẩy nhanh tiến độ đầu tư, phát triển hệ thống vận tải công cộng.
Trong đô thị và liên tỉnh gắn với hạn chế sử.
Dụng phương tiện cơ giới cá nhân trong các đô thị lớn.
Việc phân vùng hạn chế xe máy là xu hướng giao thông trong đô thị hiện đại.
Là chuỗi kết nối của tàu điện trên cao, tàu điện ngầm, dịch vụ taxi trong các đô thị lớn.
Thân thiện hơn với môi trường.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ đồng tình ủng hộ việc hạn chế xe máy.
Tuy nhiên phải nghiên cứu thật kỹ vì việc này ảnh hưởng đến hàng chục triệu dân.
Tôi ủng hộ việc cấm xe máy, cái này nên làm từ lâu rồi.
Nên cấm xe máy ô.
Tô chạy xăng và đẩy nhanh xe máy ô tô chạy điện.
Việc cấm xe máy là đúng đắn về chủ trương phát triển quốc gia.
Tuy nhiên, cần có phương án hỗ trợ người dân trong quá trình chuyển đổi.
Nên làm càng nhanh càng tốt để chỉnh trang đô thị, tạo thói quen sử dụng phương tiện công cộng.
Tôi ủng hộ việc cấm xe máy ở các thành phố lớn nhằm giảm ô nhiễm, giao thông lộn xộn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng muốn hạn chế xe máy hay phương tiện cá nhân đạt hiệu quả.
Thì giao thông công cộng phải đồng bộ và hoàn chỉnh, hệ thông phố thoáng để người dân di chuyển.
Đây là vấn đề đáng quan tâm và cần nghiên cứu một cách kỹ lưỡng.
Tránh trường hợp quyết định được ban hành rồi lại phải thay đổi sửa chữa, khiến người dân dối thêm.
Chuyện hạn chế di chuyển bằng xe máy ảnh hưởng lớn đến nhu cầu đi lại của người dân.
Nên phải tính toán kỹ, không được vội vàng.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi, bên cạnh việc hạn chế xe máy thì có hạn chế phương tiện ô tô cá nhân hay không?
Cấm xe.
Máy thì đa số người lao động đi làm bằng gì?
Tôi nghĩ nên tập trung tuyên truyền ý thức người dân tham gia giao thông tốt hơn.
Đối với người nghèo, xe máy là phương kế sinh sống hàng ngày. Vậy nhà nước phải giải quyết sau đây.
Dù có cấm phương tiện nào thì cũng tồn tại ủn tắc giao thông.
Vì cơ bản ý thức của người tham gia giao thông cần thay đổi.
Hãy phát triển thật tốt giao thông công cộng, hạn chế xe cơ giới và mở rộng đường.
Rồi sau đó sẽ hạn chế phương tiện cá nhân.
Đa phần cư dân.
Mạng khẳng định tính đúng đắn khi hạn chế phương tiện công cộng.
Tuy nhiên, nếu chỉ hạn chế riêng xe máy thì sẽ không hợp lý, thiếu tính nhân văn.
Bởi đi xe máy là những người khó khăn.
Chưa kể xe máy vẫn phù hợp với các tuyến đường nhỏ hẹp.
Nhiều ngõ ngách ở các thành phố như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, cần tính toán nhiều mặt, không chỉ hạn chế xe máy.
Trong khi hạ tầng công cộng vẫn dậm chân tại chỗ.
Xe buýt bao năm qua vẫn chất lượng kém.
BRT ẻo uột chưa đủ thuyết phục thay đổi thói quen sử dụng phương tiện công cộng của người dân.
Cư dân mạng mong rằng các công trình giao thông công cộng sớm đồng bộ và hoàn chỉnh, hệ thông phố thoáng.
Để người dân có thể dần dần thay đổi thói quen sử dụng phương tiện giao thông.
Bạn nghĩ sao về lộ trình hạn chế xe máy?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị, hiện nay không ít người dân đi ô tô thường không có thói quen thắt dây an toàn.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, thắt dây an toàn khi ngồi ở ghế trước sẽ giảm được 45 đến 50% nguy cơ tử vong.
Và 20 45% nguy cơ bị thương nghiêm trọng, còn giảm được từ 25 đến 75% nguy cơ tử vong và bị thương ở vị trí ghế sau khi tai nạn giao thông xảy ra.
Vâng, với con số thống kê như vậy thì rõ ràng thắt dây an toàn là rất cần thiết.
Giúp đảm bảo an toàn cho những người ngồi trong xe như chính tên gọi của nó.
Thế nhưng không phải ai cũng hiểu được giá trị của việc làm này.
Và thực tế thì cũng đã có không ít vụ việc để lại hậu quả thương tâm khi những người ngồi trên xe bỏ qua việc làm vô cùng đơn giản mà cần thiết này.
Những cảnh báo sẽ được phóng viên câu chuyện giao thông gửi tới quý vị ngay sau đây.
Đây là clip ghi lại thí nghiệm va chạm xảy ra ở tốc độ 40 km/h. Khi người ngồi trên xe không thắt dây an toàn.
Người ngồi ghế sau nếu không thắt dây an toàn, khi tai nạn xảy ra, có thể bị quăng về phía trước với lực quán tính lớn, gây ra những tổn thương nghiêm trọng cho bản thân và người ngồi ghế trước.
Đối với các tài xế chạy xe liên tỉnh thì việc thắt dây an toàn luôn đóng vai trò quan trọng.
Bởi việc chạy đường dài thì yếu tố an toàn giúp phòng tránh hậu quả nghiêm trọng nếu có tai nạn xảy ra.
Nếu mà mình không thắt dây an toàn thì xảy ra trường hợp mà trên xe mà có thể là xảy ra cái tình huống mà lái xe phanh gấp ấy, thì nó hay xảy ra là.
Có thể là mình sẽ bị rời khỏi địa điểm.
Cũng có thể là nếu trường hợp mạnh thì mình có thể là rời khỏi địa điểm.
Trường hợp văng ra ngoài xe là đấy là những cái trường hợp tình huống là gọi là phải gấp.
Mà cái trường hợp những cái tình huống đấy nói chung là trên đường thì mình không thể biết trước được.
Nhưng mà để thắt dây an toàn là theo tôi nghĩ là khi lên đến xe là mình nên làm thắt dây an toàn để khi xe lăn bánh.
Dây an toàn trên ô tô là một trang bị bắt buộc.
Song hiện nay có rất nhiều người chủ quan và coi thường tầm quan trọng của dây an toàn.
Thậm chí đánh lừa bằng các thiết bị gài chốt khóa để khỏi bị làm phiền bởi tín hiệu cảnh báo.
Chính điều này đã vô tình giảm độ an toàn cho chính bản thân khi sử dụng xe và những người khác trên xe.
Tôi thấy rằng cái ý thức thắt dây an toàn của người đi xe ô tô tại Việt Nam phải nói là cực kỳ thấp.
Điều này nó chứng tỏ cái nhận thức về cái mức độ cần thiết của thắt dây an toàn là rất thấp trong những người đi xe ô tô tại Việt Nam.
Từ đó dẫn đến một số vụ tai nạn.
Xảy ra những kết quả rất là đau lòng.
Và những kết quả đấy thực sự là có thể tránh được nếu mà người đi trên xe có thắt dây an toàn.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
Khi xảy ra tai nạn giao thông.
Người ngồi ghế trước nếu thắt dây an toàn sẽ giảm 45 đến 50% nguy cơ tử vong.
hai mươi bốn mươi năm nguy cơ bị thương nghiêm trọng
Người ngồi hàng ghế sau sẽ giảm 25 đến 75% nguy cơ tử vong và bị thương nếu thắt dây an toàn.
Bên cạnh đó, nhiều thí nghiệm thực tiễn cho thấy.
Túi khí có thể không đạt hiệu quả cao nếu người điều khiển xe không thắt dây an toàn.
Bởi dù túi khí có bung thì tài xế vẫn có thể bị văng ra ngoài hoặc va đập với các bộ phận trong xe.
Do đó, việc thắt dây là cần thiết để bộ phận này cùng với túi khí có thể hỗ trợ nhau, phát huy tác dụng khi cần.
Tôi khuyến cáo tất cả mọi người dù ngồi ở ghế trước hay ngồi ở ghế sau.
Một khi mà xe đi trên những đường quốc lộ hoặc đường cao tốc mà có thể chạy với tốc độ khoảng từ 60 km một giờ trở lên.
Thì tất cả mọi người ngồi trên xe đều nên thắt dây an toàn, không ngoại trừ ghế trước hay ghế sau.
Mặc dù tôi nhấn mạnh đây là cái vấn đề ý thức đảm bảo an toàn cho từng người, từng cá nhân.
Và trước hết là mỗi người đều phải có cái nhận thức thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô chạy với tốc độ cao.
Tuy mức xử phạt theo Nghị định 100 đối với hành vi không thắt dây an toàn đã tăng gấp 10 lần.
Lên đến 800 đến 1 triệu đồng.
Song thói quen thắt dây an toàn vẫn là điều xa xỉ và sẽ phải đánh đổi thương tâm.

Tạm dừng thi công công trình này, đồng thời tổ chức kiểm tra quy trình, thủ tục triển khai dự án nêu trên. Tuy nhiên, nhiều người nhắc tới bài học tòa nhà 8B Lê Trực xây quá cao.
Phải mất cả chục năm để khắc phục sai phạm?
Thì việc phê duyệt một tòa cao ốc 11 tầng ngay giữa trung tâm Hà Nội có quá vội vàng?
Và ảnh hưởng như thế nào tới hình ảnh của thủ đô ngàn năm văn hiến?
Xoay quanh nội dung này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay mời đến trường quay kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Ủy viên Thường vụ Hội Kiến trúc sư Hà Nội để cùng bàn luận sâu hơn.
Xin chào ông ạ.
Trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi thì xin mời ông và quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng nhìn lại những hình ảnh của công trình này.
Công trình đã rất thân thuộc với người dân thủ đô.
Bởi kiến trúc kiểu Pháp thấp tầng, thanh lịch, bám theo mặt đường.
Dưới những tán cổ thụ xanh mát gồm 2 tầng.
Chạy dọc bốn mặt phố Hùng Vương, Trần Phú, Lê Trực, Nguyễn Thái Học, cạnh quảng trường Ba Đình.
Đáng chú ý, trên bức tường của dãy nhà phía mặt đường giao cắt Nguyễn Thái Học Lê Trực.
Có một bức phù điêu đắp nổi hình ảnh dân quân tự vệ bảo vệ Hà Nội trong kháng chiến chống Mỹ.
Và chính tại địa điểm này, bộ đội dân quân tự vệ thủ đô đã bắn rơi máy bay Mỹ.
đúng vào ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
1967, bức phù điêu nhắc nhở về lịch sử hào hùng và cả lãng mạn của những năm thủ đô ta sục sôi đánh Mỹ.
Vâng, chúng ta vừa nhìn những hình ảnh về tòa nhà Pháp cổ 100 năm tuổi.
Sẽ bị phá rỡ để thay thế bằng một công trình tòa nhà.
Cao tầng 11 tuổi, à 11 tầng ạ. Công trình này thì không nằm trong diện bảo tồn.
Nhưng theo ông thì liệu là thiết kế của cái công trình mới có phù hợp với khu đất vàng trung tâm thủ đô hay không ạ?
Chúng ta thấy rằng là cái công trình này thì nhiều nhà quản lý nói là đúng quy trình.
Tất nhiên thì cái quy trình về thủ tục thì cũng không có ai bàn cãi cả.
Nhưng mà là một người Hà Nội thì chúng tôi cũng muốn hỏi là cái quy trình mà đã khẳng định là.
Các cái nhà máy mà di rời khỏi Hà Nội sẽ trở thành không gian công cộng, sẽ trở thành cây xanh. Thì thực.
Hỏi là trong cái quy trình đó có nhắc đến cái có bao nhiêu cái nhà máy đã trở thành không gian công cộng.
Bao nhiêu cây xanh hay không thì không thấy ai trả lời cả.
Và đấy là cái quy trình cần phải tôn trọng, bởi vì đây là cam kết của nhà quy hoạch với cộng đồng xã hội.
Thì cái thứ nhất là cái quy trình này nếu như mà không đúng cái cam kết đấy.
Thì phải xem lại cả cái quy trình đó.
Cái thứ hai nữa là cái xấu và cái đẹp.
Chúng ta biết rằng là có rất nhiều những tiêu chí để đánh giá và rất là khó để nói rằng là phân tích được.
Nhưng mà các kiến trúc sư cũng chỉ có một câu kết luận.
Nếu công trình mới đẹp hơn cái cũ thì nó là đẹp.
Còn nếu nó xấu hơn cái cũ thì nó chưa ổn.
Do vậy là nhiều kiến trúc sư đã có những cái ý kiến cho rằng là cái mới xấu hơn cái cũ rất nhiều.
Do vậy là chúng ta có thể chia sẻ cái điều này để mà bàn luận tiếp về cái xấu đẹp của cái công trình tại đây.
Khi mà bài học nhãn tiền về công trình 8B Lê Trực vẫn còn đó thì nay lại có cái tòa cao ốc này.
Liệu theo ông thì cái quy trình phê duyệt có quá vội vàng không ạ?
Tôi cho rằng là cái quy trình này là khi mà xem lại thì là khá lâu rồi.
Và cái việc mà quy trình đấy nó có mục tiêu rõ ràng.
Nhưng mà nó làm cho xã hội là ngỡ ngàng.
Bởi vì cái quy trình đúng đó nó không thực hiện cái cam kết là các nhà máy trở thành không gian xanh, không gian công cộng.
Mà các quy trình chặt chẽ đến mức độ là tất cả các cái chỗ nhà máy đó di chuyển đi để trở thành các cái bất động sản.
Chúng ta biết rằng là cái quy trình đấy căn cứ vào đâu?
Mà ở một khu vực rất nhỏ.
Ba cái nhà máy.
Nhà máy May Chiến Thắng trở thành cái 8B Lê Trực.
Nhà máy in Tiến Bộ trở thành một cái cũng khổng lồ về bất động sản.
Và chỗ này nữa thì vậy là cái quy trình mà không biến thành cây xanh mà chỉ biến thành cái bất động sản như vậy.
Thì chúng ta rất cần thiết là phải xem lại cái quy trình có đúng cái cam kết là nhà máy rời đi.
Thay vào đó là không gian xanh và không gian công cộng hay không?
Vâng, bên cạnh những cái ý kiến không đồng tình thì cũng có một số quan điểm cho rằng là.
Những cái ý kiến phản ứng khi mà dỡ bỏ tòa nhà Pháp cổ 61 Trần Phú này là có phần định kiến.
Bởi vì là không phải là công trình cũ kỹ nào được xây dựng lâu năm thì cũng đều có giá trị và cần được bảo tồn.
Bởi vì là thực tế ở Hà Nội thì cũng có quá nhiều tòa nhà Pháp cổ.
Và cũng không ít những cái công trình đã cũ kỹ xuống cấp có thể ảnh hưởng đến người sử dụng.
Vậy chúng ta có thể thay thế bằng những công trình mang dấu ấn thời đại.
Ông có suy nghĩ như thế nào về cái quan điểm này?
Chúng ta biết rằng là cái công trình này thì xét về mặt kiến trúc thì cũng có nhiều cái ý kiến khác nhau.
Nhưng mà tôi muốn lưu ý đến cái bức.
Tượng đài kỷ niệm về một thời kỳ Hà Nội hào hùng, thắng giặc trời ngay trên đất trời Hà Nội.
Và nó là những cái làm chúng tôi ngạc nhiên là.
Thì có rất nhiều những công trình Pháp tầm thường, những công trình mà không có giá trị.
Nhưng ở đây bên cạnh những giá trị về mặt kiến trúc thì có giá trị lịch sử, giá trị văn hóa.
Đấy là hào khí của Hà Nội, đấy là chí khí của Hà Nội.
Thì tôi cứ nghĩ rằng là người ta cũng sẽ nương nhẹ nó để mà giữ lại.
Bởi vì ngay bên cạnh một cái 8B Lê Trực.
Thì tôi nghĩ rằng là họ sẽ thận trọng hơn.
Nhưng tôi không ngờ là họ phá nhanh đến như thế.
Họ phá mà không hề thông báo ở bên ngoài như là báo chí đã đưa tin.
Chỉ có mấy ngày sau là đã không còn gì cả.
Chỉ còn trơ lại một bức tường.
Thì đấy là những cái xấu và cái đẹp mà chúng ta phải thấy rằng là.
Không phải chỉ về mặt kiến trúc.
Một thành phố nó còn cả cái đẹp về ký ức, về lịch sử của nó.
Cho nên chúng ta phải nhìn toàn diện về cái giá trị nó nằm trong cái tổng thể của thành phố đó.
Dạ vâng, như chúng ta cũng đã nhìn trong hình ảnh tổng hợp của phần đầu chương trình đó là.
Tòa nhà cũng có một cái bức phù điêu đắp nổi hình ảnh dân quân tự vệ bảo vệ Hà Nội.
Nếu như tòa nhà này bị phá bỏ thì chắc là bức phù điêu này cũng sẽ bị phá rỡ theo.
Và việc phá bỏ những chứng tích lịch sử thì liệu có làm đứt gãy ký ức lịch sử?
Của người dân thủ đô về một Hà Nội hào hùng hay không?
Chúng ta biết rằng là Hà Nội ta tự hào không phải là những cao ốc nhiều.
Chúng ta không phải là thành phố hiện đại, không phải là thành phố giàu có.
Mà thành phố giàu có về ký ức, giàu có về lịch sử và cảnh quan kiến trúc. Do vậy là chúng ta phải nhìn nhận rõ cái nào là cái giá trị.
Thì ở đây cái sự giàu có về ký lịch sử nó lớn hơn.
Nhưng mà chính cái ký ức đấy nó lại làm giàu cho thành phố lên rất nhiều.
Chúng ta biết rằng là cái nhà tù Hỏa Lò vốn là một công trình rất là tầm thường thôi.
Nhưng mà khi một cái cao ốc xây lên và tiến sĩ Nguyễn Viết Chức là giám đốc sở văn hóa.
Đã kiên quyết bảo vệ lại. Thì bây giờ cái sức sống của cái bảo tàng đấy.
Nó hay hơn cái ngôi nhà bên cạnh vừa tầm thường về mặt kiến trúc.
Và cái hiệu quả kinh tế của nó không đem lại chỉ một góc nhỏ thôi của cái di sản đấy.
Không những làm giàu về kinh tế mà làm niềm tự hào của người Hà Nội.
Đã có một bảo vệ di sản cách kiên cường như vậy.
Bảo tồn văn hóa và phát triển luôn là vấn đề nan giải của các đô thị.
Vậy từ những vụ việc trên thì dưới góc nhìn của một kiến trúc sư.
Theo ông, điều gì khiến cho chúng ta cứ loay hoay giữa bảo tồn và phát triển trong xây dựng đô thị hiện nay?
Chính vì những cái loay hoay đó cho nên là Bộ Xây dựng cũng như là đất nước chúng ta.
Đã phải có một cái định hướng là rà soát đánh giá lại.
Những cái quy hoạch cụ thể là quy hoạch chung một.
Đang rà soát đánh giá để phát hiện ra những cái gì bất ổn.
Những cái định lượng về giá trị chưa chính xác lắm.
So với cái thời cuộc đang đổi thay cho cái biến đổi của xã hội và kinh tế.
Do vậy là cái quy hoạch chung đó đã giúp chúng ta có thời gian để nhìn lại.
Để phát hiện lại những cái thiếu sót và phát hiện ra kể cả những nguồn lực mới.
Nó nảy sinh sáng tạo ngay từ cái khối vật chất cũ.
Thì chúng tôi hy vọng rằng là với cái cuộc đánh giá một cách chính xác.
Thì chúng ta sẽ có một cái nhìn nhận tốt hơn trong việc mà.
Cái quy hoạch cũ nó còn tồn tại thì ta thay đổi nó đi.
Chứ đừng bám khư khư những các cái gọi là quy trình cũ đấy.
Để mà biến tất cả những giá trị có thực sự trở thành những cái bất động sản tầm thường.
Trong khi đó những giá trị lịch sử của thành phố chúng ta.
Vốn đã được mở rộng đến gấp 10 lần so với trước đây.
So với cái lúc mà nghiên cứu quy hoạch có nhiều không gian để phát triển mới.
Không cần phải vào phố cũ để tìm mọi cách tàn phá những cái di sản phố cũ đi.
mà làm ra những công trình tầm thường như sáu mươi một trường phố
Chúng ta phải khẳng định là bảo tồn văn hóa là cần thiết.
Thế nhưng tôi nghĩ là cũng không phải là chúng ta.
Cứ nhân danh là bảo tồn để cho cả khu vực Hoàn Kiếm cứ bị ì trệ như vậy.
Vậy theo ông thì chúng ta cần có những giải pháp như thế nào?
Để không có những cái công trình gây bức xúc dư luận như vậy?
Chúng ta thấy rằng là tôi phải đính chính ngay là Hoàn Kiếm là bảo tồn và trì trệ.
Hoàn Kiếm đang làm giàu từ chính di sản của mình.
hoàn kiếm rất năng
Hoàn Kiếm rất năng động.
hoàn kiếm rất năng đồng
Khu vực mà địa giới hành chính bé nhất thành phố.
Nhưng thu ngân sách đứng đầu thành phố.
Mà không có một mét đất nào được bán đi cả.
Nhiều các cái quận huyện là khi đô thị hóa là bán đất đi rất nhiều.
Nhưng mà thu ngân sách không bằng quận Hoàn Kiếm.
Hoàn Kiếm đang làm giàu từ sự sáng tạo.
Từ những giá trị vốn có của lịch sử.
Từ những di sản lịch sử.
Và họ đang tiếp tục khai thác đó một cách hiệu quả.
Chúng ta thấy ví dụ như là.
Hỏa Lò là một trong cái nằm trong địa bàn Hoàn Kiếm.
Chúng ta thấy rằng là có nhiều cái công viên không xây dựng công trình nữa.
Trở thành công viên như trước cửa nhà hát lớn.
Như ở phố nhà Trung.
Những công viên đó không những là không làm cho thành phố chúng ta nghèo đi.
Mà làm cho cái dầu lên cái không gian công cộng.
Giàu lên cái không gian cảnh quan giá trị.
Và chính làm cho kích thích cái du lịch.
Và đấy chính là cái giá trị mới mà Hoàn Kiếm đang khai thác.
Chứ không phải là bảo tồn làm cho chúng nó trì trệ đi.
Dạ vâng, giữa bảo tồn và phát triển luôn cần được cân bằng hài hòa.
Để chúng ta có được những công trình đẹp.
và phân tích đẹp
Được những giá trị văn hóa lịch sử không ạ?